Paris Saint-Germain tập luyện chuẩn bị cho trận siêu cúp quốc gia Pháp với Monaco.
Vòng 2 City Open 2018, Andy Murray và Zverev đi tiếp.
Mở đầu bản tin tối nay sẽ là những diễn biến của giải giao hữu thường niên International Champions Cup 2019.
Mặc dù chỉ mang tính chất giao hữu, nhưng cuộc đối đầu nội bộ nước Anh giữa Arsenal và Chelsea vẫn rất hấp dẫn.
Để rồi trận đấu phải nhờ tới loạt luân lưu mới phân định được thắng thua.
Do vẫn còn nhiều ngôi sao chưa trở lại tập trung cùng với câu lạc bộ.
Nên Arsenal và Chelsea đều không thể tung ra sân đội hình mạnh nhất của mình.
Thế nhưng trận đấu không vì thế mà kém đi phần hấp dẫn.
Ngay ở phút thứ 5, tỷ số đã được mở cho The Blues sau pha đánh đầu dũng mãnh của Rudiger.
Cách biệt đáng nhẽ đã được nhân đôi cho đội bóng áo xanh.
Nếu như Alvaro Morata thắng được thủ thành Peter Cech trong tình huống đá phạt đền ở phút 15.
Những phút tiếp theo, hai đội thi đấu cởi mở với nhiều cơ hội nguy hiểm được tạo ra.
Nhưng cũng phải đợi đến những phút bù giờ cuối cùng của trận đấu.
Bàn thắng tiếp theo mới được ghi.
Sau khi vào sân thay người ở hiệp 2.
Lacazette có pha ghi bàn dễ dàng ở phút 90 cộng 3 để gỡ hòa cho pháo thủ.
Tỷ số hòa 1-1 buộc hai đội bước vào loạt sút luân lưu.
Tại đây, trong khi các cầu thủ Arsenal thực hiện thành công cả 5 cú đá.
Thì Chelsea lại không thể làm điều tương tự.
Khi Loftus Cheek không đánh bại được Peter Cech.
Chung cuộc, Arsenal giành chiến thắng 5-4 trước Chelsea ở loạt sút luân lưu.
Ở một trận đấu đáng chú ý khác.
Benfica và Olympique Lyon đã cống hiến cho người hâm mộ một trận cầu mãn nhãn.
Đã có 5 bàn thắng được ghi ở trận này.
Với 3 bàn thuộc về đại diện của nước Pháp.
Và hai bàn cho Benfica.
Marcelo và Traore giúp Lyon dẫn trước 2-0 sau hiệp 1.
Nhưng ngay đầu hiệp 2, đại diện Bồ Đào Nha cũng liên tiếp có được hai bàn gỡ.
Để đưa trận đấu trở lại thế cân bằng.
Chiến thắng 3-2 được ấn định cho đoàn quân.
Huấn luyện viên Genesio ở phút thứ 83.
Sau pha ghi bàn của Terrier.
Đêm qua rạng sáng nay cũng đã diễn ra những trận đấu lượt về.
Của vòng sơ loại thứ hai UEFA Champions League.
Với những kết quả có lợi sau trận lượt đi.
Những đội bóng được đánh giá cao như Ajax hay Celtic.
Đều không mắc sai lầm ở trận lượt về để có tấm vé đi tiếp.
Bước vào màn tái đấu với Sturm Graz trên sân khách.
Ajax Amsterdam có được lợi thế tâm lý không nhỏ.
Khi thắng dễ 2-0 ở lượt đi.
Cuối hiệp 1, tỷ số.
Được mở cho đội khách nhờ công của Huntelaar.
Đầu hiệp 2, cách biệt được nhân đôi cho đội bóng của Hà Lan.
Và người điền tên mình trên bảng điện tử.
Là tiền vệ từng chơi bóng ở giải Ngoại hạng Anh Tadic.
Chưa dừng lại, đến phút 77.
Số phận trận đấu được định đoạt.
Khi Huntelaar ghi bàn thắng thứ hai trong trận đấu.
Giúp Ajax dẫn trước 3-0.
Thời gian còn lại, đội chủ nhà tìm được bàn gỡ danh dự.
Nhờ sai lầm đáng trách của thủ thành Onana bên phía Ajax.
Thắng 3-1 ở lượt về và 5-1 sau hai lượt trận.
Đại diện của bóng đá Hà Lan hiên ngang tiến vào vòng trong.
Để gặp câu lạc bộ Standard Liege.
đội bóng đang chơi ở giải vô địch quốc gia Bỉ.
Cũng giành tấm vé đi tiếp là đội bóng nổi tiếng của Scotland Celtic.
Với chiến thắng 3-1 ở trận lượt đi.
Đội bóng của huấn luyện viên Roger khá tự tin.
Ở chuyến làm khách trên sân của Rosenborg.
Và dù là đội kiểm soát bóng ít hơn.
Tuy nhiên Celtic đã thành công với việc không để thủng lưới.
Trong suốt 90 phút thi đấu chính thức.
Giành chiến thắng 3-1 sau hai lượt trận.
Celtic sẽ gặp AEK Athens ở lượt đấu tiếp theo.
Ngay sau khi kết thúc giải giao hữu International Champions Cup 2015.
Bằng một chiến thắng.
Câu lạc bộ Paris Saint-Germain đã ngay lập tức bước vào tập luyện.
Để chuẩn bị cho trận tranh siêu cúp quốc gia Pháp với Monaco.
Sẽ được diễn ra ở Thâm Quyến, Trung Quốc vào cuối tuần này.
Ngày nữa, Paris Saint-Germain sẽ bắt đầu mùa giải mới.
Với trận tranh siêu cúp quốc gia Pháp tại Trung Quốc cùng Monaco.
Nhưng dường như mọi thứ vẫn chưa sẵn sàng.
Đội bóng của huấn luyện viên Thomas.
Tuchel đang khiến những người yêu mến họ lo lắng.
Sau loạt trận chạy đà không mấy sáng sủa vừa qua.
Trước khi bước vào giải đấu giao hữu ICC 2000.
Paris Saint-Germain khởi động bằng thất bại 2-4.
Trước đội bóng nghiệp dư Chambly.
Và Paris Saint-Germain vừa khép lại loạt trận ICC.
Với hai trận thua, một trận thắng.
Tất nhiên, kết quả này không nói lên điều gì.
Vì huấn luyện viên Tuchel chỉ sử dụng những cầu thủ dưới 20 tuổi.
Nhưng chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng ít nhiều.
Tới tinh thần chuẩn bị trước giờ G.
Của các cầu thủ Paris Saint-Germain.
Một loạt các tuyển thủ trụ cột như Neymar, Edinson Cavani.
Hay Kimpembe vẫn đang nghỉ hè sau World Cup 2018.
Phải đến sau trận tranh siêu cúp Pháp với Monaco.
Thì tất cả các tuyển thủ quốc tế Nam Mỹ mới có mặt.
Và đến ngày 7 tháng.
8 thì 4 cầu thủ được phép tập trung muộn nhất.
Gồm Meunier, Mbappe, Areola và Kimpembe.

Cũng mới tập trung trở lại ở đại bản doanh.
Để chuẩn bị cho trận đấu đầu tiên tại Ligue 1 mùa giải mới.
Tiếp đón Caen.
Tuchel có quá ít thời gian để lắp ghép các trụ cột.
Lại không có trận giao hữu nào ở giai đoạn này.
Để kiểm chứng những sắp xếp đội hình.
Với tình hình lực lượng như vậy.
Dù được đánh giá cao.
Nhưng việc chiến thắng Monaco vào thời điểm này.
Sẽ là một nhiệm vụ rất khó cho huấn luyện viên Tuchel.
Đến với những diễn biến của làng banh nỉ.
Tại giải quần vợt CC Open đang diễn ra ở Mỹ, Andy Murray tiếp tục.
Bằng việc đánh bại tay vợt đồng hương KS Moon.
Để góp mặt ở vòng đấu tiếp theo.
Do không thi đấu một thời gian khá dài.
Andy Murray đã bị tụt hạng rất nhiều trên bảng xếp hạng ATP.
Tuy nhiên về đẳng cấp.
Niềm tự hào của xứ sương mù vẫn vượt trội quá nhiều.
So với người đồng hương KS Moon.
Tay vợt được xếp hạng hạt giống số 4.
Tại giải quần vợt City mở rộng.
Sự cẩn trọng của cả hai.
Khiến set 1 diễn ra khá căng thẳng.
Kết quả chỉ được định đoạt sau loạt tie break.
Và phần thắng đã thuộc về cựu số 1 thế giới Andy Murray.
Tay vợt số 18 thế giới KF Moon bất ngờ chơi bùng nổ.
Anh bẻ thành công hai break của Murray.
Để giành chiến thắng áp đảo với tỷ số 6-1.
Bước vào set đấu thứ ba quyết định.
Một kịch bản hấp dẫn được diễn ra.
Khi cả hai chơi đầy cố gắng.
Ở những thời điểm quyết định.
Bản lĩnh của Murray đã được thể hiện.
Cựu số 1 thế giới tận dụng tốt sai lầm của người đàn em.
Để khép lại set đấu này với chiến thắng 6-4.
Thắng chung cuộc 2-1 sau 2 giờ 31 phút thi đấu.
Andy Murray sẽ gặp Copil ở vòng đấu tiếp theo.
Ở diễn biến đáng chú ý khác.
Hạt giống số 1 của giải Alexander Zverev.
Cũng dễ dàng đi tiếp sau chiến thắng 2-0.
Tỷ số các set lần lượt là 6-2 và 6-1.
Tại vòng tiếp theo.
Đối thủ của tay vợt người Đức.
Sẽ là người anh trai Mischa Zverev.
Trong khi đó, tại giải đấu dành cho các tay vợt nữ.
Sau khi xuất sắc đánh bại Serena Williams.
Ở vòng 1.
Đã có thêm một chiến thắng nữa.
Để ghi tên mình vào vòng tứ kết.
Sau khi gây bất ngờ bằng chiến thắng sốc.
Trước Serena Williams.
Với các tỷ số 6-1 và 6-0 ở vòng 1.
Johanna Konta tiếp tục phong độ ấn tượng.
Ở vòng 2 khi đối đầu với Sofia Kenin.
Johanna Konta thi đấu lấn lướt.
Và chỉ mất 36 phút.
Để kết thúc set đấu thứ nhất.
Với phần thắng chênh lệch 6-1.
Sang set 2, Kenin dù thi đấu rất cố gắng.
Và chơi ngang ngửa với Konta.
Trong 4 game đầu trước khi để mất break.
Ở game thứ năm.
Có được lợi thế.
Johanna Konta không để cho đối thủ.
Có cơ hội lật ngược thế trận.
Khi thực hiện tốt các game cầm giao bóng sau đó của mình.
Để kết thúc set 2 với tỷ số 6-4.
Chung cuộc sau 1 giờ 12 phút.
Johanna Konta ghi tên mình vào vòng tứ kết.
Với chiến thắng hay không.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.